Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự hội nghị triển khai công tác kiểm sát năm hai nghìn hai mươi.
Do Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tổ chức. Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Năm 2018, Viện Kiểm sát các cấp đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Làm tốt hơn vai trò kiểm sát để xử lý kịp thời, nghiêm minh và triệt để các vụ án về tham nhũng kinh tế.
Công tác điều tra của cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân có chuyển biến mạnh mẽ.
Các chỉ tiêu được Quốc hội giao đã được ngành kiểm sát hoàn thành đạt và vượt.
Đáng chú ý, như ngành đã kiểm sát 100% vụ án hình sự ngay từ giai đoạn giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Tỷ lệ truy tố đúng thời hạn là 99,99%, vượt 9,99% so với chỉ tiêu của Quốc hội.
Tỷ lệ truy tố đúng tội danh là 99,99%, vượt 4,99% chỉ tiêu của Quốc hội.
Tỷ lệ giải quyết tố giác tin báo về tội phạm là 91,6%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những cố gắng và thành tích của ngành kiểm sát nhân dân trong năm 2000.
Cho rằng các mặt công tác đều có những chuyển biến tích cực, kết quả thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp thuộc trách nhiệm của ngành kiểm sát được tăng cường.
Tạo môi trường ổn định, an toàn cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước và bảo vệ bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh và bày tỏ tin tưởng, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức trong thực hiện chức năng nhiệm vụ.
Nhưng với sự đoàn kết nỗ lực phấn đấu, toàn ngành kiểm sát nhân dân sẽ tiếp tục thể hiện được trí tuệ, bản lĩnh của người cán bộ kiểm sát, công minh, chính trực, khách quan, thận trọng, khiêm tốn.
Như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy, nhất định hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao trong năm 2020.